Các chuyên gia Nhật Bản đã tiến hành lắp đặt khu vực trình diễn xử lý nước sông Tô Lịch bằng công nghệ Nano Bioreactor tại khu vực thí điểm trên sông Tô Lịch.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân hôm nay cho thấy, đơn vị thí điểm xử lý ô nhiễm sông Tô Lịch bằng công nghệ Nhật Bản đang tiến hành thực hiện mô hình trình diễn toàn bộ các quá trình xử lý yếm khí, hiếu khí, xử lý nước thải sông Tô Lịch thành nước đạt chuẩn quy chuẩn Việt Nam.
Khu vực trình diễn xử lý nước sông Tô Lịch bằng công nghệ Nanobioreactor được lắp đặt bên trong khu trình diễn xử lý bùn trước đây. Trình diễn các quá trình xử lý nước bao gồm quá trình lắng bùn vô cơ, hiếu khí bằng máy sục khí, yếm khí bằng vật liệu thiên nhiên và xử lý nước thải thành nước đạt quy chuẩn.
Theo chuyên gia Nhật Bản, những ngày vừa qua, ảnh hưởng của cơn bão số 3, lượng nước mưa lớn cùng với nước Hồ Tây được xả vào sông Tô Lịch không ảnh hưởng tới kết quả thử nghiệm.
Do thiết kế của hệ thống được lắp đặt.
Hoàn toàn chìm trong nước. Hệ thống sau khi được lắp đặt sẽ xử lý lượng nước thải liên tục trong ngày thành nước đạt quy chuẩn.